Nhân dịp Tết Quý Mão sắp tới gần, Hội Phụ nữ Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã phối hợp cùng các đơn vị thiện nguyện, các nhà hảo tâm trao tặng quà cho các bệnh nhi đang điều trị tại Bệnh viện Huyết học Truyền máu Trung ương trong chương trình Xuân yêu thương.
Những ngày Tết đang cận kề, rất nhiều người đang tất bật sắm sửa, chuẩn bị đón Tết thì tại khoa nhi, Viện Huyết học Truyền máu Trung ương vẫn có hàng trăm bệnh nhân nhi đang mỗi ngày, mỗi giờ chống chọi với nỗi đau của bệnh tật.
Để giúp các em cũng như người nhà vơi đi khó khăn, tiếp thêm động lực cho họ. Hôm nay, những cán bộ chiến sĩ Hội Phụ nữ Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã đến hỏi thăm, mang theo đó tình cảm, những món quà.